Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra nhiều cơn mưa lớn và khiến hàng trăm tấn rác của bãi rác Cam Ly tiếp tục sạt lở.
Chảy xuống thung lũng uy hiếp đến nhà kính, hoa màu của người dân ở phía dưới.
Tại vị trí sạt lở thì nước thải rác chảy xuống thung lũng đen kịt, bốc mùi rất hôi thối.
Theo người dân trong khu vực phường 5, từ mấy ngày qua thì mưa liên tục nên là nước đổ về ngày một nhiều.
Đến ngày 6 tháng 7 thì rác chảy xuống phía dưới, cách nhà kính trồng rau màu của người dân là khoảng 50 mét.
Nếu trong những ngày tới mưa lớn kéo dài, khả năng lượng rác cả nghìn tấn trên đỉnh đồi sẽ đổ xuống thung lũng.
Và gây thiệt hại cho người dân là điều hoàn toàn có thể xảy ra.
Trong ngày, thì lãnh đạo công ty dịch vụ đô thị Đà Lạt, đơn vị quản lý bãi rác Cam Ly đã tới khảo sát kiểm tra hiện trường.
Tại địa điểm sạt lở nêu trên để có giải pháp xử lý.
Trước đó thì vào tháng 8 năm 2000.
Do ảnh hưởng trời mưa lớn nên hàng ngàn tấn rác tại bãi rác Cam Ly đã tràn xuống lấp gần 1 hectare đất nông nghiệp.
Và làm thiệt hại nhiều vườn hoa màu của người dân.